Thưa quý vị, trong những năm qua, trên địa bàn các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Được nhà nước đầu tư hàng nghìn công trình cấp nước sinh hoạt.
Nhằm mục đích giúp người dân tiếp cận được nguồn nước, bảo đảm vệ sinh.
Thế nhưng nhiều công trình cấp nước sinh hoạt tập trung vùng nông thôn của tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị xuống cấp, hư hỏng hoặc ngưng hoạt động hoàn toàn.
Đặc biệt năm nay mùa khô lại kéo dài kỷ lục khiến nhiều nơi thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Cây dại leo bám vào trụ bể cấp nước, bồn chứa hoen rỉ, đồng hồ nước phủ đầy bụi, đường ống dẫn nước đã vỡ.
Không thể tin đây là công trình cấp nước sạch cho người dân và cũng không thể ngờ rằng công trình.
Có vốn đầu tư 2 tỷ đồng này chỉ hoạt động được đúng một năm, để rồi tê liệt từ năm 2014 đến nay.
Khiến những hộ dân tại xã E Kênh, huyện Crong Bách đáng lẽ được thụ hưởng thì phải đi.
Tìm nguồn nước khác cho gia đình mình. Lúc đầu thì họ làm thấy mừng quá, người dân là mừng quá, thấy khoan mà. Thấy mừng quá, cuối cùng tự nhiên.
Tự nhiên vài tháng là họ bỏ xong rồi người dân thấy im re luôn. Người dân ủa sao lạ kỳ, ở đây họ khoan nước dùng cho mấy người thôn buôn dùng mà cuối cùng họ bỏ. Đâu phải một mình buôn này, cũng buôn trên kia cũng rứa. Nhất là buôn dế đó là không có nước sinh hoạt luôn, phải đi xin tuốt e dông mới xin nước. Tại địa bàn xã Ea Kênh thì là chúng tôi có hai cái công trình.
Cái thứ nhất là chúng tôi có cái công trình của là Buôn Ea Đun.
Thì cái công trình này là sau khi mà đưa hoàn thành và đưa vào sử dụng là mức thiết kế là ở trăm 300 hộ dân.
Nhưng mà hiện tại sử dụng là đưa vào trong cái lúc mà khoảng thời gian 2013 là chỉ có 61 hộ dân.
Hiện tại là cái công trình đã hư hỏng nặng về cái nguồn vốn mà đầu tư mà đưa vào sử dụng cho cái nguồn vốn mà.
Mà cho vận hành lại thì là nó không đủ. Hiện tại là đến thời điểm này là nó đã hư hỏng và không có tái sử dụng được.
Huyện Crong Park là địa phương có nhiều nhất các công trình.
Nước sinh hoạt tập trung không phát huy hiệu quả.
Trong tổng số 9 công trình thì có đến 7 công trình không hoạt động, bỏ không từ nhiều năm nay.
Và có một công trình hoạt động cầm chừng, khiến cho người dân thấy mùa khô lại càng hạn thêm.
Đối với những công trình nước sạch như thế này thì tôi nghĩ là nếu như chúng ta mà đã có cái chủ trương xây dựng cho dân.
Thì cũng có một cái kế hoạch dài hạn là tu bổ rồi có những cái nguồn kinh phí để hỗ trợ sửa chữa.
Còn không mà nếu như mà bởi vì cái nguồn vốn cũng rất là lớn mà địa phương thì cũng rất là hạn chế.
Chính vì vậy mà cái việc tu sửa rất là khó khăn và cái hiệu quả thì không có tiền thì đương nhiên cái hiệu quả nó sẽ không còn.
Và cái sự thụ hưởng của người dân sẽ không được tốt.
Tỉnh Đắk Lắc hiện có 112 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung, nhưng gần như một nửa đã hư hỏng hoặc hoạt động kém hiệu quả.
Thực trạng này cho thấy công tác quản lý công trình sau đầu tư của nhiều địa phương chưa được quan tâm.
Chủ yếu do người dân tự quản.
Khi xảy ra hư hỏng, các địa phương không kịp thời xử lý, còn trông chờ vào nguồn kinh phí cấp trên.
Dẫn đến các công trình cấp nước sinh hoạt tập trung ngưng trệ, không hoạt động, gây lãng phí nguồn ngân sách đầu tư của nhà nước.
Thưa quý vị, trước tình hình thực tế nắng nóng khô hạn kéo dài như vậy và nhiều công trình cấp nước xuống cấp nghiêm trọng.
Khiến người dân rất vất vả để có nước sạch phục vụ cho cuộc sống sinh hoạt.
Người dân vất vả ngược xuôi tìm nước, trong khi chính quyền địa phương cũng gặp không ít khó khăn.
Các giải pháp hiện tại vẫn chỉ mang tính chất tạm thời, đặc biệt nguồn vốn cũng rất hạn chế.
Nên nhiều địa phương cũng chỉ biết chờ đợi.
Những cơn mưa đầu mùa không đủ để giảm được cái nóng tại tỉnh Đắk Lắk.
Cũng như không đủ để người dân tại đây có thể chữ được đủ nước sinh hoạt.
Nắng kéo dài, mực nước ngầm tụt sâu, trong khi phần lớn các công trình cấp nước sinh hoạt có cũng như không.
Thì người dân chỉ còn biết dựa vào nhau, chia nhau từng giọt nước ít ỏi.
Tình trạng thiếu nước đã xảy ra từ nhiều năm nay, người dân thì vất vả ngược xuôi tìm nước.
Trong khi chính quyền địa phương chỉ có những giải pháp tạm thời cho từng giai đoạn.
Khó khăn do nguồn vốn nên nhiều địa phương cũng chỉ biết chờ đợi.
Đã đề nghị với Ủy ban huyện là hỗ trợ cho khoan.
ủy ban huyện cũng đã đề nghị với ủy ban huyện là hỗ trợ cho khoan ba giếng
Thống nhất là tiến hành đang triển khai.
Nếu tiếp tục nắng nóng kéo dài mà khả năng thiếu nước thì huyện sẽ bố trí là hỗ trợ kinh phí.
Để tiếp tục khoan đảm bảo phục vụ nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn là đủ.
Trong thời gian tới, nếu không có những giải pháp căn cơ nhằm tháo gỡ những vướng mắc tồn tại.
Đối với các công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Thì hơn 2.800 hộ dân đang bị thiếu nước trên địa bàn tỉnh vẫn phải tìm cách tự cứu mình.
Trong những mùa hạn tới.